Bệnh viện là nơi tập trung số lượng lớn người dân và bệnh nhân.
Nên khả năng lây lan dịch bệnh COVID-19 là rất cao.
Nhất là với tình hình dịch bệnh phức tạp như hiện nay.
Để ngăn chặn nguy cơ trở thành ổ dịch.
Các bệnh viện đã ngay lập tức siết chặt công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại một số bệnh viện trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương, ngay từ cổng đã được phân luồng lối ra vào.
Bất cứ ai, kể cả người đến khám hay đi cùng đều sẽ được đo thân nhiệt.
Rửa tay bằng máy tự động nhằm hạn chế sự tiếp xúc.
Sau đó bắt buộc phải khai tờ khai y tế online hoặc giấy.
Có xác nhận của nhân viên y tế rồi mới được vào trong bệnh viện.
Tại quầy thuốc cũng bảo đảm khoảng cách an toàn giữa hai lượt người mua.
Mặc dù thời gian làm thủ tục có thể nhiều hơn trước khi có dịch xảy ra lần hai.
Nhưng người dân đều cho rằng đây là sự cần thiết.
Thậm chí khi lên các khoa phòng thì người bệnh lại tiếp tục được nhắc nhở vệ sinh lần nữa.
Khi mình vào thì mình được các anh chị ở đây hướng dẫn là khai báo y tế có qua vùng dịch hay không để mà mình.
Thì bắt đầu mình mới vào để đăng ký khám.
Cái này mình thấy rất là cần thiết.
Trong giai đoạn cao điểm này, bệnh viện đã bố trí nhân lực làm sao.
Để bảo đảm công tác kiểm tra kiểm soát phòng bệnh.
Nhưng vẫn bảo đảm công tác khám chữa bệnh.
Bệnh viện chúng ta cũng đã huy động rất là đầy đủ nhân lực.
Bệnh viện chúng tôi cũng cố gắng sắp xếp thay ca nhau.
Vừa rồi là bệnh viện cũng cố gắng là sẽ bố trí bác sĩ khám.
Một bác sĩ có thể khám trong khoảng.
1-2 tuần để chẳng may ví dụ như là nếu mà có một cái bệnh trường hợp nào đó nhiễm.
Hạn thì có cái nhân lực khác thay thế, cũng điều dưỡng vậy.
Còn tại Bệnh viện Phổi Trung ương, hiện nay bệnh viện đã chia rõ.
Một cổng ra vào cho nhân viên bệnh viện và một cổng cho người tới viện để thăm khám.
Ngoài các biện pháp đo thân nhiệt, bệnh viện cũng bố trí ngay tại lối ra vào.
Một khu vực riêng để khai báo y tế và quét thân nhiệt một lần nữa.
Tất cả các khoảng cách đều được bảo đảm đủ an toàn.
Nhân viên y tế luôn túc trực để nhắc nhở và hướng dẫn người dân. Một là có thể bệnh nhân sốt chưa rõ nguyên nhân, hai là những bệnh nhân có yếu tố dịch tễ, chúng tôi sẽ đưa vào buồng khám cách ly để bác sĩ thăm khám và sàng lọc tiếp một lần nữa. Nếu khi khám lâm sàng và ra chỉ định xét nghiệm có yếu tố nghi ngờ, chúng tôi sẽ đưa bệnh nhân vào.
Đơn vị ứng phó khẩn cấp của bệnh viện và hoặc là bệnh nhân mà có tình trạng mà xét nghiệm Covid dương tính, tôi sẽ chuyển sang bệnh viện Nhiệt đới Trung ương. Đối với những bệnh nhân phát hiện dấu hiệu nghi.
Ngờ nhiễm covid 19, bệnh viện cũng đã sắp xếp khu cách ly sàng lọc.
Lực lượng bảo vệ cũng thường xuyên đi kiểm tra khu vực sân để nhắc nhở người dân phải đeo khẩu trang. Thì Bệnh viện Phổi Trung ương hoàn toàn vẫn đảm bảo cái sàng lọc cũng như là phân luồng giống như là những cái ngày đầu chống dịch. Tất cả người nhà, bệnh nhân rồi khách đến đều phải được kiểm tra đúng theo quy định của Bộ Y tế. Trong nhiều ngày không có ai nghi ngờ gì cả, nhưng chúng tôi vẫn làm thường xuyên. Cái thường xuyên và liên tục ấy nó đảm bảo cho cái sự an toàn. Thì nếu chúng ta thấy rằng hôm nay, ngày mai, ngày kia không có gì cả.
Các bệnh viện trung ương trên địa bàn thành phố mỗi ngày đều tiếp nhận tới vài nghìn lượt người đến khám.
Chưa kể người nhà bệnh nhân đi cùng.
Do đó, việc siết chặt công tác phòng chống covid 19 là điều vô cùng quan trọng.
Để tránh nguy cơ bùng phát dịch và thiếu thốn nhân lực y tế nếu dịch bùng phát mạnh mẽ.